Hiện nay công tác phòng chống dịch vẫn được thực hiện linh hoạt, thích ứng với tình hình thực tế.
Tại các địa phương vẫn có các chốt kiểm soát dịch bệnh với mục đích yêu cầu người dân ra vào địa phương khai báo y tế.
Bảo đảm công tác truy vết nếu có dịch bệnh xảy ra.
Thế nhưng một số đối tượng lại có thái độ chống đối không hợp tác.
Tại tỉnh Ninh Bình, đối tượng Phan Tấn Thương vừa bị công an thành phố Ninh Bình ra quyết định khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khi đối tượng liều lĩnh tăng ga thông chốt, đâm thẳng vào chiến sĩ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Hình ảnh từ camera ghi lại cho thấy vào lúc 20 h 8 phút ngày 23 tháng 10.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh, khu vực cầu Non Nước xuất hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 35A.
Do Phan Tấn Thương điều khiển đi từ vùng dịch huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định vào địa bàn thành phố Ninh Bình.
Khi được lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe để khai báo y tế.
Đối tượng Thương sau khi dừng lại đã tiếp tục nhấn ga tăng tốc và đâm thẳng vào cán bộ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
việc người dân vào tp ninh bình phải khai báo y tế là cần thiết
Dân vào thành phố Ninh Bình phải khai báo y tế là cần thiết. Bởi hiện nay, các địa phương giáp ranh với Ninh Bình đang xuất hiện các chùm ca bệnh COVID-19.
Do vậy, hành vi cố tình không dừng xe, khai báo y tế mà tông thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Là hành vi cực kỳ nguy hiểm, coi thường pháp luật.
Cũng theo cơ quan công an, Phan Tấn Thương đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và một tiền sự về xâm hại sức khỏe người khác.
Qua cái việc trên thì chúng tôi thấy rằng là cái công tác phòng dịch là hết sức cần thiết để đảm bảo cái quyền lợi chung cho mọi người.
Việc tổ chức dừng lại để khai báo, hướng dẫn khai báo y tế là cần thiết.
Cũng rất mong là nhân dân và mọi người tham gia giao thông chấp hành.
Nên chia sẻ với lực lượng tuần tra kiểm soát cũng như cảnh sát giao thông chung.
Bản chất là cũng giúp cho mọi người để thực hiện tốt hơn về công tác phòng dịch.
Và tạo điều kiện tốt nhất.
Cho mọi người trong công tác đi lại.
Và tuy nhiên là cũng là cảnh báo rằng những cái việc, những hành vi mà anh tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Thì cũng sẽ bị xử lý kiên quyết trước pháp luật.
Tình trạng chống người thi hành công vụ đã xảy ra tại nhiều địa phương trong thời gian qua.
Và đều đã bị xử lý nghiêm khắc.
Trong vụ việc lần này, các cơ quan tư pháp thành phố Ninh Bình đang tiến hành hoàn thiện các thủ tục pháp lý.
Để đưa vụ án ra xét xử điểm nhằm đảm bảo tính răn đe chung.
Trong xã hội.